Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức 24 giờ mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ ông Lê Minh Hoàng tự nhận mình có khả năng cầu mưa dài hạn.
Mới đây, ông Hoàng thừa nhận khả năng đặc biệt của ông và các dẫn chứng trong báo cáo giảm lúa đổ ngã.
Do gió bằng cách cầu nguyện xin, chưa có bất kỳ cơ quan chức năng nào kiểm chứng xác thực.
Theo đó, ngày 18 tháng 4, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Mỹ Đức, Hà Nội cho biết.
Ủy ban nhân dân xã Mỹ Thành vừa có báo cáo kết quả giải quyết về vấn đề nêu trên.
Cụ thể, ngày 14 tháng 4, Ủy ban Nhân dân xã Mỹ Thành nhận được thông tin ông Lê Minh Hoàng.
Sinh năm 1967 ở thôn Phúc Khê, xã Bồ Xuyên, huyện Mỹ Đức, Hà Nội, sử dụng báo cáo của cá nhân.
Với tiêu đề Báo cáo giảm lúa đổ ngã do gió.
Bằng cách cầu nguyện xin. Báo cáo này có chữ ký xác nhận của ông Đinh Quang Hải, Giám đốc Hợp tác xã Nông nghiệp Mỹ Thành.
Và được gửi cho một số cơ quan tổ chức cá nhân để các cơ quan này giới thiệu ông Hoàng đến các địa phương.
Đang gặp bất lợi về thời tiết hạn hán cầu xin cho thời tiết thuận lợi.
Nhận thấy nếu sự việc không được xử lý giải quyết kịp thời sẽ ảnh hưởng đến an ninh tôn giáo.
Gây dư luận xấu trong quần chúng nhân dân.
Ủy ban nhân dân xã Mỹ Thành chỉ đạo lực lượng công an xã tham mưu lập tổ công tác của xã tiến hành.
Mời ông Hoàng và ông Hải đến làm rõ những nội dung liên quan.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Mỹ Đức, qua làm việc ông Lê Minh Hoàng trình bày.
Báo cáo giảm lúa đổ ngã do gió bằng cách cầu nguyện xin đúng là của ông.
Từ nhiều năm nay, ông Lê Minh Hoàng tự nhận thấy bản thân có khả năng đặc biệt.
Có thể cầu xin cho mưa thuận gió hòa, mùa màng tươi tốt.
Ông Lê Minh Hoàng đã cầu nguyện xin giảm thiên tai, mưa gió tại xã Mỹ Thành trong năm 2022, 2023.
Sau đó, ông tổng hợp thành bản báo cáo trên.
Bản thân ông Lê Minh Hoàng tự nhận vì muốn giúp nhân dân xã Mỹ Thành chứ không vì mục đích vụ lợi.
Tuy nhiên, khi tổ công tác đấu tranh lập luận, ông Lê Minh Hoàng thừa nhận khả năng đặc biệt của bản thân.
Và các số liệu dẫn chứng trong báo cáo chưa có bất kỳ cơ quan chức năng nào có thẩm quyền kiểm chứng xác thực.
Ông Lê Minh Hoàng cho biết, khi được xã Mỹ Thành mời tới làm việc, nhận thấy bản báo cáo của bản thân.
Gửi một số tổ chức cá nhân đã gây ra dư luận không tốt, dễ gây hoang mang quần chúng.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự xã Mỹ Thành nên đã tự làm đơn xin rút lại.
Về ông Đinh Quang Hải, Giám đốc Hợp tác xã Nông nghiệp Mỹ Thành, người ký văn bản báo cáo trên của ông Lê Minh Hoàng.
Cũng nhận sơ suất cá nhân không có vụ lợi, ông Hải đã nghiêm túc kiểm điểm rút kinh nghiệm sâu sắc.
Báo cáo nêu Đảng ủy Ủy ban nhân dân xã Mỹ Thành sẽ tổ chức kiểm điểm làm rõ mức độ vi phạm của Hải.
Để báo cáo huyện ủy, ubnd huyện Mỹ Đức.
Liên quan đến vụ việc, người dân địa phương đều xác nhận chưa từng chứng kiến ông Lê Minh Hoàng cầu mưa tại địa phương.
Một số người nghe qua lời kể và phương tiện truyền thông. Ngôi nhà cấp 4 sập sệ xuống cấp, bừa bộn đồ làm gỗ.
Không có vật dụng gì đáng giá đang được che đậy bằng bạt là nơi sinh sống của ông Hoàng tại thôn Phúc Khê, không ai là không biết.
Thế nhưng khi hỏi về việc ông Hoàng có khả năng cầu mưa thì nhiều người tỏ ra bất ngờ vì chưa nghe thấy bao giờ.
Trong số đó có cả những người thân như anh trai ruột của ông Hoàng.
Ông Lê Đình Luận, 70 tuổi, anh trai ông Hoàng chia sẻ, ông Hoàng là con thứ tư trong gia đình.
Sinh ra ở vùng quê có truyền thống làm nghề nông nghiệp nên tính tình ông Hoàng rất hiền lành, chất phác và hay giúp đỡ mọi người.
Mặc dù hai anh em thường xuyên gặp nhau, ngôi nhà của cả hai cũng dùng chung một ngõ.
Nhưng từ trước đến nay, ông chưa từng nghe đến khả năng cầu mưa của ông Hoàng.
Ông Luận cho hay, ông có nghe ông Hoàng kể về việc đi cầu mưa ở Sơn La.
Nhưng chưa tận mắt chứng kiến.
Ở địa phương cũng chưa từng thấy ông làm việc này bao giờ.
Ông Luận cho rằng nếu như đúng lời ông Hoàng từng nói đi cầu mưa cho người dân ở nhiều nơi.
Thì đó là một việc tốt giúp ích cho mọi người.
Giống như ông Luận, những người hàng xóm sống gần đó chưa từng được nghe về khả năng đặc biệt này của ông Hoàng.
Bà NTX 65 tuổi, người dân thôn Phúc Khê cho hay.
Ở địa phương, ông Hoàng là người hiền lành, dễ gần nhưng có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Biết ông Hoàng sống trong căn nhà xuống cấp.
Nhiều người khuyên sửa lại nhưng ông Hoàng không sửa, chấp nhận sống khổ.
Bà X cho biết gần đây bà cũng nghe nói về ông Hoàng có khả năng cầu mưa.
Nhưng chưa được chứng kiến.
Bà đã sống ở đây hơn 60 năm, chưa từng thấy ông Hoàng có khả năng này và cầu mưa cho địa phương.
Người dân khác cho hay, ông Hoàng chỉ làm thợ mộc là chính.
Ông ấy nói cầu mưa cho địa phương là viễn tưởng, tôi chưa từng thấy ông ấy làm cho địa phương.
Trong khi đó, ông Nguyễn Văn Bồn, trưởng thôn Phúc Khê cho hay.
Công dân tại địa phương như bao người khác, khả năng cầu mưa của ông Hoàng đã được đồn thổi từ lâu.
Nhưng đến thời điểm hiện tại chưa có kết quả gì để ông Hoàng chứng minh cầu được như lời đồn.
Trong khi đó, ông Hoàng cho biết công việc chính của ông là làm thợ mộc.
Công việc này giúp ông có thu nhập để trang trải cuộc sống.
Năm 2000, ông nhận thấy bản thân có khả năng đặc biệt.
Nhưng mãi đến năm 2004, khả năng này mới rõ.
Từ đó ông đi khắp nơi cầu mưa giúp người dân.
Ông Hoàng cho biết thêm, ông không cầu mưa như các.
Phương tiện truyền thông đăng tải mà chỉ cầu nguyện rồi mới xin mưa.
Trước đây, ông đã nhiều lần gửi đơn lên chính quyền địa phương để xin giấy phép nhưng không được chấp nhận.
Dù vậy, người đàn ông vẫn khẳng định nếu được thành phố Hồ Chí Minh chấp thuận.
Ông sẽ mang theo số liệu ghi chép báo cáo cầu mưa thành công để cơ quan chức năng thành phố xem xét.
Ông Hoàng tự giới thiệu 20 năm qua, ông cầu mưa chỉ mất khoảng 4 đến 5 ngày là được.
Một lần lâu nhất là 28 ngày.
Ngoài việc muốn cầu mưa cho thành phố Hồ Chí Minh.
Ông Hoàng cho biết bản thân đang cầu nguyện.
Cho thủ đô Hà Nội mùa hè năm nay chỉ từ 37 độ trở xuống.
Thời tiết tại thành phố Hồ Chí Minh những ngày nắng nóng kéo dài gây ảnh hưởng không nhỏ.
Đến công việc, cuộc sống và sức khỏe của người lao động trên toàn địa bàn thành phố.
Nhất là đối với những người dân thường xuyên làm việc trực tiếp ngoài trời.
Từ cuối tháng 2 đến nay, các tỉnh Nam Bộ đang ở trong giai đoạn cuối mùa khô.
Thời tiết tại thành phố Hồ Chí Minh và các khu vực lân cận nắng nóng gay gắt.
Nhiều lúc nhiệt độ ngoài trời lên tới 40 độ C.
Thời tiết khắc nghiệt khiến ai cũng muốn trốn nắng.
Nhưng có những nghề bắt buộc phải ở ngoài đường nhiều giờ liền.
Trên những nẻo đường tại thành phố, rất dễ bắt gặp những người bán hàng.
Đạp xích lô bốc vác, lao công thợ xây phải oan mình làm việc dưới thời tiết oi bức.
Không khó để bắt gặp những ánh mắt mệt mỏi, lưng áo ướt đẫm mồ hôi của những người lao động này.
Gần 20 năm bán nước tại vỉa hè trên đường Nguyễn Đình Chiểu, quận 3.
Người dân thường xuyên phải chịu đựng cái nắng nóng như chảo lửa để bán hàng.
Tuy nhiên, chưa có năm nào nóng như năm nay.
Ngồi bán hàng từ sáng đến tối, người này vừa phải hứng nắng từ trên trời chiếu xuống.
Vừa phải chịu nhiệt từ đường nhựa bốc lên khiến bà cảm thấy mệt mỏi.
Nhưng không thể vì sau bữa ăn trưa là lúc nhân viên văn phòng người lao động ra uống nước.
Bà cho biết những ngày cao điểm nắng nóng vừa qua.
Nhiều lúc bà bị say nắng, có lần ốm không thể bán được hàng.
Người này chia sẻ, năm nay tuổi đã ngoài 60, sức khỏe giảm sút.
Nhưng bà vẫn bám trụ với công việc.
Để có thể trang trải chi phí sinh hoạt, ít nhất là cho đến khi con gái bà học xong.
Bà Cương có hai con, con gái lớn bị bệnh từ nhỏ và không có khả năng lao động.
Con gái nhỏ đang học đại học nên gánh nặng cơm áo đối với bà còn rất nặng nề.
Do lớn tuổi nên bà rất khó tìm việc làm.
Thời tiết nắng nóng khiến cho cuộc sống của người lao động vốn đã gian nan lại càng cực hơn.
Nhất là những công nhân xây dựng.
Dọc các công trường đầy nắng và bụi, nhiều người mồ hôi nhễ nhại.
Vẫn làm việc dưới trời nắng.
Cứ khoảng 30 phút, những người công nhân này lại dừng tay ra uống cốc nước lạnh.
Dù rất mệt mỏi nhưng họ vẫn phải nỗ lực thi công để kịp hoàn thiện dự án đúng thời hạn.
Và có tiền để lo cho gia đình.
Một người dân ngụ quận 12 chia sẻ, anh rời quê vào Nam làm nghề xây dựng hơn 10 năm nay.
Chưa bao giờ anh thấy thành phố Hồ Chí Minh nóng như lúc này.
Những ngày qua, tại quán nước ở gần các công trường thường xuyên đông đúc vì thời tiết khắc nghiệt.
Do nhu cầu tăng cao nên tổ hậu cần đã chuẩn bị nhiều nước và đá lạnh cho thợ nhưng vẫn có lúc thiếu.
Khi được hỏi chọn một nghề khác bớt vất vả hơn, anh khẳng định dù sao vẫn muốn gắn bó với nghề công nhân xây dựng.
Anh tin tưởng mình sẽ vượt qua được khó khăn, không chỉ để có tiền gửi về gia đình dưới quê.
Mà còn mong ước xây nên những tòa nhà cao tầng hay các công trình phục vụ cho người dân.
Nắng nóng kéo dài không chỉ khiến cho người lao động mệt mỏi mất nước khi làm việc.
Mà họ cũng khó lòng được nghỉ ngơi đúng nghĩa.
Đi dọc chân cầu Ba Son, quận 1 vào những buổi trưa, một hình ảnh quen thuộc là nhiều người lái xe ôm.
Bán ve chai, công nhân xây dựng, ra mắc võng trải chiếu nằm nghỉ ngay dưới chân cầu.
Phần lớn những người lao động này cho biết phòng trọ nơi họ thuê ở cách xa không tiện về.
Hoặc quá nóng bức vào buổi trưa nên có vẻ cũng không thể ngủ.